Công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đang tiến hành xử lý đối với nhóm thanh niên mạo danh cảnh sát hình sự chống người thi hành công vụ.
Theo đó, vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 11 tháng 6, tổ tuần tra kiểm soát thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Thốt Nốt đang làm nhiệm vụ.
Thì phát hiện nhóm đối tượng gồm 5 nam và một nữ là Trần Minh Vương, Nguyễn Minh Thiên cùng chú tỉnh Đồng Tháp và Lê Văn Trương, chú tỉnh Hà Nam.
Nguyễn Minh Thiên chú tỉnh Đồng Tháp, Nguyễn Ngọc Hải chú tỉnh Hòa Bình và Nguyễn Thị Bạch Phương chú thành phố Cần Thơ chạy xe với tốc độ cao có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, các đối tượng không chấp hành mà có hành vi chống đối, lớn tiếng chửi bới, lăng mạ, thách thức, xúc phạm.
Đối tượng Trần Minh Vương tự xưng là cảnh sát hình sự và không cho lực lượng kiểm tra giấy tờ hành chính.
Vương dùng tay đã nhiều lần xô đẩy, nắm cổ áo, giật bảng và đấm nhiều lần vào mặt một chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Nhóm đối tượng sau đó đã bị lực lượng công an khống chế đưa về trụ sở để làm việc.
Tại đây, qua test nhanh, hầu hết các đối tượng đều dương tính với ma túy và có nồng độ cồn vượt quy định.
Hiện công an quận Thốt Nốt đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm nhóm đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Phong Túc, sinh năm 1980, trú tại khóm Hòa Bình, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Túc là đối tượng từng có hai tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào sáng ngày 15 tháng 5 năm 2019, lãnh đạo công an phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Phân công đồng chí Nguyễn Thanh Sĩ là cán bộ công an phường phối hợp cùng lực lượng dân phố và tổ trật tự đô thị phường.
Tổ chức tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn phường.
Khi đến khu vực chợ Châu Đốc thì phát hiện Nguyễn Phong Túc điều khiển xe máy chở vợ theo sau đi vào đường cấm.
Đồng chí Nguyễn Thanh Sĩ liền ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, Túc không xuất trình được giấy phép lái xe.
Khi được tổ công tác cho biết sẽ lập biên bản tạm giữ phương tiện, Túc không đồng ý và có những lời lẽ xúc phạm.
Sau đó Túc lấy hai con dao Thái Lan mang theo thách thức, đe dọa không cho tổ công tác tạm giữ xe máy của mình.
Rồi kêu vợ lấy xe chạy đi, Túc cầm dao theo sau không cho ai tới gần.
Khi Túc vừa lên xe thì bị tổ công tác khống chế tước hai cây dao và đưa về trụ sở công an phường làm việc.
Trong khi đó tại tỉnh Bắc Kạn, cũng với hành vi chống đối khi bị xử phạt vi phạm an toàn giao thông.
Đối tượng Đinh Quang Sơn trú tại thành phố Bắc Kạn đã bị xử lý.
Cụ thể là khi bị lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản thì Sơn đã không hợp tác và còn sử dụng điện thoại di động.
Quay video khi lực lượng cảnh sát giao thông đang thi hành nhiệm vụ để tung lên mạng xã hội Facebook.
Vào ngày 5 tháng 6, tại khu vực phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn.
Đinh Quang Sơn điều khiển xe máy đã vi phạm một số quy định về an toàn giao thông.
Tổ công tác tuần tra kiểm soát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Bắc Kạn.
Đã tiến hành kiểm tra, lập biên bản đối với các lỗi vi phạm trên.
Nhưng Sơn đã không hợp tác, đồng thời sử dụng điện thoại di động.
Quay clip quá trình làm nhiệm vụ của lực lượng chức năng, sau đó đưa clip lên mạng xã hội Facebook.
Tuy nhiên, sau khi tự nghiên cứu về luật giao thông đường bộ, nhận thấy việc làm của mình là sai.
Nên Sơn đã gỡ video clip này.
Thời gian qua, liên tiếp các vụ tai nạn giao thông thương tâm đã xảy ra do tài xế xe khách, xe tải, xe container sử dụng chất kích thích.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tích cực vào cuộc kiểm tra xử lý nghiêm những trường hợp lái xe sử dụng chất kích thích nhằm kéo giảm thực trạng này.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã bố trí lực lượng chốt chặn, kiểm tra nồng độ cồn, chất kích thích đối với các lái xe đường dài, xe container.
Chỉ trong hơn một giờ đồng hồ, hàng chục tài xế xe khách đường dài, xe tải, xe container được tiến hành test nhanh nồng độ cồn và ma túy.
Nhưng đều không có trường hợp nào vi phạm. Mong các chức năng và làm đúng theo.
Của đã ra khi mà cái nồng độ mà sử dụng khi mà tham gia giao thông, tất cả về từ phương tiện từ ô tô đến xe máy, mà chúng tôi cũng rất bức xúc về cái người đi xe máy trên đường đấy là gây ảnh hưởng cho chúng tôi rất nhiều.
Nên cũng mong trong ngành giao thông rồi là bên an ninh rồi là tất cả về đôi bên ta cùng kết hợp vào để làm việc.
Những buổi kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông như thế này không chỉ giúp phát hiện, ngăn chặn các vụ việc tài xế sử dụng chất kích thích, rượu bia, ma túy.
Mà còn góp phần nâng cao nhận thức cho lái xe về mối nguy hiểm của vấn đề này.
Chính những buổi kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông đã góp phần làm thay đổi ý thức của các lái xe.
Hạn chế được các vụ tai nạn giao thông do sử dụng chất kích thích gây ra.
Riêng tôi tôi thấy uống rượu bia mà lái xe là rất nguy hiểm.
Cho nên là khi mà tôi cầm tay lái trên đường là không bao giờ tôi sử dụng rượu bia.
Theo riêng cái tôi nghĩ là cảnh sát giao thông thường xuyên kiểm tra cái nồng độ cồn và cái chất kích thích lái xe là cái việc đã cần nên làm.
và vấn đề này
Này tôi cũng tuyên truyền cho bạn bè trong công ty hoặc là tất cả trên đường là mình đã qua.
Các đồng chí đã kiểm tra cái phương tiện của mình mà mình đã được như thế này rồi.
Mình cũng tuyên truyền qua cho tất cả anh em trong ngành lái xe là cũng phải nên tuyệt đối khi không sử dụng bia rượu trước khi lên xe.
Theo kế hoạch, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ duy trì các hoạt động.
Tuần tra kiểm soát tài xế sử dụng chất kích thích tại tất cả các tuyến cao tốc từ nay đến hết năm 2020.
Như vậy, cùng với sự vào cuộc đồng bộ, mạnh mẽ của các ban ngành đoàn thể, xã hội.
Hy vọng rằng sẽ đẩy lùi vấn nạn sử dụng chất kích thích tham gia giao thông, đem lại sự bình yên, an toàn trên mỗi cung đường.